Tối qua 18 tháng 8, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến làm việc tại tỉnh Quảng Ninh về công tác phòng chống bão số 3.
Tính đến thời điểm hiện tại, Quảng Ninh đã kêu gọi hơn 8.000 tàu thuyền về nơi tránh trú bão.
Trong đó có 410 tàu xa bờ neo đậu tránh chú bão tại các khu neo đậu của các địa phương, khu vực Cát Bà, Đồ Sơn, Bạch Long Vĩ, Hải Phòng.
Toàn bộ 534 tàu du lịch đã vào bờ neo đậu tại các điểm tránh trú bão an toàn.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã thường trực lực lượng và phương tiện, trang thiết bị sẵn sàng huy động cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ khẳng định bão số 3 là cơn bão mạnh, có diễn biến phức tạp.
Quảng Ninh là địa bàn sung yếu, tiềm ẩn nhiều nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Vì vậy cần tập trung lực lượng, bảo đảm tuyệt đối an toàn về người, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Đồng thời cần bảo đảm an toàn cho khách du lịch, chú trọng bảo vệ an toàn cho vùng nuôi trồng thủy sản.
Và chủ động phương án cứu hộ cứu nạn khi tình huống xấu xảy ra như lũ quét, lũ ống.
Ứng trực, cập nhật thông tin về tình hình bão kịp thời và giữ liên lạc thường xuyên.